Tại Đà Nẵng, cùng với công tác chống hạn cho vụ hè thu, chính quyền địa phương các cấp đã đồng hành cùng nông dân trồng lúa.
Triển khai nhiều biện pháp chống sâu bệnh và các tác nhân gây hại cho đồng lúa.
Cánh đồng lúa xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang ngay sau thời gian đầu xuống giống.
Nông dân đã áp dụng nhiều biện pháp bảo vệ cây lúa như phun thuốc phòng chống sâu bệnh, sử dụng thuốc diệt chuột, bắt ốc bươu vàng tại các ruộng lúa.

nông dân đã áp dụng nhiều biện pháp bảo vệ cây lúa như phun thuốc phòng chống sâu bệnh sử dụng thuốc diệt chuột bắt ốc bưa vàng tại các dụng lúa như phun thuốc diệt chuột
Và phòng chống được dịch bệnh. Trong đó, huyện duy trì sản xuất 189 ha lúa theo hướng hữu cơ nhằm mang lại năng suất cao cho bà con nông dân.